Thưa quý vị, sáng nay mùng 7 tháng 10, hội nghị lần thứ 11 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc điều hành phiên khai mạc.
Hội nghị đã thông qua chương trình làm việc.
Theo đó, Trung ương tập trung thảo luận cho ý kiến một bước về các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo chính trị và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm 2011, dự thảo báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện chiến lược kinh tế xã hội.
xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Hội nghị cũng thảo luận cho ý kiến về dự thảo báo cáo 5 năm thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
xây dựng kế hoạch hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Dự thảo báo cáo tổng kết 5 năm thực hiện công tác xây dựng Đảng, thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ khóa 12.
Trung ương cũng sẽ cho ý kiến về tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2019, 2020 và một số vấn đề quan trọng khác.
Tại phiên khai mạc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng.
Sau đây, truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước.
Các đồng chí tham dự hội nghị.
Hôm nay, Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 bắt đầu họp hội nghị lần thứ 11.
Để thảo luận, cho ý kiến một bước về các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2018.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2020.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tôi xin nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Và toàn thể đại biểu tham dự hội nghị xin gửi tới các đồng chí lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Sau đây, tôi xin phát biểu một số ý kiến có tính chất gợi mở, nêu vấn đề.
Để các đồng chí cùng suy nghĩ, nghiên cứu.
Thảo luận. Một là về dự thảo báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011 trình Đại hội 13 của Đảng. Như các đồng chí đã biết, Đại hội lần thứ 13.
Đảng theo đúng như dự kiến mà thông lệ lâu nay chúng ta làm thì sẽ vào quý 1 năm 2021. Năm 2021.
Thì đây là cái đại hội thường kỳ thôi, cũng bình thường thôi.
Nhưng mà nếu nhìn rộng ra thì sẽ tròn 30 năm chúng ta tiến hành công cuộc đổi mới.
Và có nghĩa là 30 năm chúng ta thực hiện cương lĩnh xây dựng phát triển đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Năm 2011 thì đại hội.
Cũng đã xem xét và quyết định bổ sung sửa đổi cương lĩnh năm hai nghìn.
Thế là sau 20 năm.
Đến 2021 là chúng ta có 10 năm thực hiện cái cương lĩnh năm 2001.
Cũng là chúng ta phải tổng kết 10 năm thực hiện cái chiến lược phát triển kinh tế xã.

mà đại hội năm 2011 thông qua.
Nếu nhìn hướng tới thì chỉ còn 10 năm chúng ta sẽ kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng.
Và nếu nhìn đến 2045 là 100 năm thành lập nước.
Cho nên nó có ý nghĩa riêng của nó, tôi không dám nói là đặc biệt quan trọng.
Nó là đại hội thường kỳ nhưng đồng thời đúng vào cái thời điểm mà cũng có nhiều ý.
chúng ta nhìn rộng ra chúng ta có ý nghĩa riêng của nó tôi không dám nói là đặc biệt quan trọng
Sao lại có những cái báo cáo về cương lĩnh, về chiến lược là vì thế.
Báo cáo trước hết với Trung ương là như vậy.
Thời gian qua, Bộ Chính trị đã chỉ đạo các tiểu ban quán triệt kết luận của Hội nghị Trung ương 10 tháng 5.
Xây dựng các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Để hội nghị trung ương lần này xem xét cho ý kiến hoàn thiện một bước.
Gửi Đại hội Đảng bộ các cấp đóng góp ý kiến.
Tôi nói là lần này chúng ta cũng mới cho ý kiến một bước thôi.
Còn gửi xin ý kiến đại hội các cấp, người ta còn thảo luận nhiều vòng lắm.
Tiếp tục tổng hợp, rồi sau này lại lần lượt báo cáo Trung ương, chúng ta còn thảo luận một số lần nữa.
Đến sát đại hội lúc bấy giờ mới có thể nói là có cái dự thảo chính thức trình ra đại hội.
Nên lần này nói là một bước thôi.
Nhưng mà lại hết sức có ý nghĩa quan trọng.
Bước là bước đầu, nếu mà đầu xuôi thì đuôi mới lọt được.
Tiểu ban văn kiện đã khẩn trương nghiêm túc tiếp thu ý kiến của Trung ương.
Hoàn thiện đề cương chi tiết, xây dựng báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh năm 2021.
Để trình Bộ Chính trị cho ý kiến hoàn thiện và trình Trung ương hôm nay.
Báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm của đại hội.
Các đồng chí lưu ý cho, báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm của đại hội.
Có nghĩa là nó tổng hợp, nó mang dáng dấp của tất cả các báo cáo khác.
Đồng thời nó lại là cơ sở rất căn bản, những cái căn cứ lý luận thực tiễn quan trọng để xây dựng các cái báo cáo khác.
Các báo cáo khác phải tập trung thống nhất.
Với báo cáo chính trị. Dùng cái chữ trung tâm có nghĩa là như thế.
Đây là căn cứ cơ bản để xây dựng các văn kiện khác.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân kỳ vọng Đại hội 13 của Đảng có được một báo cáo chính trị xứng tầm.
Đề ra được những chủ trương quyết sách đúng đắn để lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ sự nghiệp đổi mới.
Vì một nước Việt Nam dân giàu.
Nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh trong nhiệm kỳ tới và những năm tiếp theo.
Chứ không phải chỉ có nhiệm kỳ tới.
Như trên đã nói.
Dự thảo báo cáo chính trị đã được xây dựng và từng bước hoàn thiện.
Nâng cao trên cơ sở tiếp thu, chắt lọc các kết quả nghiên cứu, tổng kết một số vấn đề lý luận.
Và thực tiễn qua 10 năm thực hiện cương lĩnh.

Và kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội.

Khảo sát thực tiễn và làm việc với 34 địa phương, ban, bộ, ngành.
Tổ chức nhiều cuộc hội thảo, tọa đàm.
Lấy ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học, các nhà quản lý.
Đặc biệt là ý kiến của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Mới họp ngày 27 tháng 9 vừa rồi.
Các cụ đến cũng rất đông và góp ý kiến, nhiều ý kiến hay lắm.
Đề nghị các đồng chí trung ương nghiên cứu kỹ, thảo luận.
Cho ý kiến về dự thảo báo cáo, tập trung vào các vấn đề lớn.
Thuộc về nội dung nêu trong tờ trình.
Như đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và diện mạo đất nước sau 35 năm đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh, tập trung vào 10 năm gần đây.
mục tiêu phát triển đến năm hai nghìn hai mươi năm
và đồng chí trung ương nghiên cứu kỹ thảo luận cho ý kiến về dự thảo báo cáo

tập trung vào mười năm gần đây

Định hướng tiếp tục đổi mới, phát triển các lĩnh vực trọng yếu.
Các nhiệm vụ trọng tâm và các khâu đột phá chiến lược.
Nhận thức và giải quyết các mối quan hệ lớn trong quá trình phát triển.
Chỗ này quan trọng lắm, rồi các đồng chí sẽ thảo luận giữa các cái mối quan hệ này. Trong cương lĩnh nói 8 cái mối quan hệ biện chứng lớn ấy. Rồi đến đại hội sau này bổ sung thêm 9 vấn đề các cái mối quan hệ biện chứng. Ngay giữa.
Tăng trưởng và phát triển với vấn.
Đề bền vững là thế nào? Giữa kinh.
mục tiêu phát triển đến năm hai nghìn hai mươi năm
Phòng, an ninh, đối ngoại thế nào? Nó nhiều mối quan hệ lắm rồi các đồng.
Chí sẽ nghiên cứu, tôi không nói mất thời giờ. Đánh giá kết quả thực.
Hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và diện mạo của đất nước sau 35 năm đổi mới, 30 năm thực hiện cương lĩnh, tập trung vào 10 năm gần đây, mục tiêu.

Định hướng tiếp tục đổi mới phát triển các lĩnh vực trọng yếu, các nhiệm vụ trọng tâm và các khâu đột phá chiến lược.
Nhận thức và giải quyết tốt các mối quan hệ lớn trong quá trình phát triển.
Tôi muốn nhấn mạnh cái điểm này để các đồng chí chú ý trong quá trình thảo luận.
Chứ không phải chỉ có gói gọn lại trong năm vừa rồi.
5 năm vừa rồi và 5 năm sắp tới đâu.
Cái tầm nhìn là tầm nhìn chiến lược.
Nó xa như thế cho nên ý nghĩa rất quan trọng.
Đặc biệt chú ý những vấn đề lớn.
Những nội dung quan trọng về quan điểm.
Về tư tưởng chỉ đạo.
Những chủ trương chính sách, biện pháp đổi mới quan trọng.
Có ý nghĩa chiến lược.
Có tính chất đột phá.
Khả thi cao.
Và những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Nhất là những vấn đề lớn.
Thuộc về quan điểm hệ trọng lắm.
Đối với mỗi vấn đề.
Cần đi sâu phân tích đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Và các nghị quyết trung ương.
Chỉ rõ những chủ trương chính sách nào.
đều đều có thể làm tốt
Đảng đã được quán triệt cụ thể hóa.
Thể chế hóa và tổ chức thực hiện tốt.
Đạt kết quả thiết thực.
Những chủ trương chính sách nào còn chậm hoặc chưa vào được cuộc sống.
Chưa phát huy được tác dụng.
Nguyên nhân vì sao?
Vì chủ trương chính sách chưa sát hợp với thực tế.
Hay do những hạn chế yếu kém trong khâu tổ chức thực hiện.
Về nguyên nhân.
Cần chú ý chỉ ra.
Những nguyên nhân chủ quan.
Nhất là nguyên nhân thuộc về nhận thức.
Về tư duy.
Về năng lực cụ thể hóa.
Thể chế hóa và tổ chức thực hiện.
Khẳng định cần kế thừa.
Bổ sung, phát triển.
Các mục tiêu, quan điểm, chủ trương, chính sách.
Và phương hướng nhiệm vụ nào?
Để tiếp tục đổi mới toàn diện.
Đồng bộ, phù hợp với thực tế trong nước và quốc tế.
Nhằm tiếp tục xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Xây dựng, bảo vệ và phát triển nước ta.
Nhanh và bền vững hơn trong thời gian tới.
Nói về cái báo cáo chính trị thì.
Xin nói qua cái vị trí ý nghĩa quan trọng của nó chỗ đó.
Là báo cáo trung tâm.
Tất cả các báo cáo khác.
Phải xoay quanh báo cáo chính trị.
Phải cụ thể hóa báo cáo chính trị.
Ví dụ báo cáo kinh tế.
Là phải ăn khớp với báo cáo chính trị.
Báo cáo xây dựng Đảng, điều lệ.
Là phải ăn khớp với báo cáo chính trị.
Nhưng báo cáo chính trị là phải trên cơ sở.
Tổng kết 10 năm cương lĩnh.
Nó là phù hợp với cái tầm chiến lược như vậy thôi.
Các đồng chí thấy tại sao lắm văn kiện thế?
Nhưng mà giải thích thế để các đồng chí hiểu.
Cái trung tâm là báo cáo chính trị.
Về báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh năm 2000.
Vì nó mới là 10 năm thôi.
năm hai nghìn mười một là khi
Năm 2011 là khi.
Mà chúng ta đổi mới được 20 năm.
Thì có bổ sung sửa đổi cương lĩnh.
Gọi là tắt là cương lĩnh 2014.
Nhưng đến bây giờ mới 10 năm thôi.
Báo cáo Trung ương là hôm trước.
Bộ Chính trị thảo luận là lần này.
Chưa đặt vấn đề sửa đổi bổ sung cương lĩnh năm 2013.
Các đồng chí lưu ý cho cái đó như vậy.
Vì cái khoảng thời gian mới có 10 năm thôi.
Nếu như mà vội vàng sửa đổi những vấn đề.
Có tính cương lĩnh này lớn.
Nó liên quan có sửa đổi điều lệ không?
Rồi các đồng chí sẽ thảo luận.
Những vấn đề rất là cơ bản nên là phải nắm chắc cái đã.
Báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh năm 2000.
Là một trong những cơ sở quan trọng.
Để xây dựng báo cáo chính trị.
Một cách bài bản, có hệ thống và tầm nhìn sâu rộng.
Xuyên suốt 35 năm đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh năm 91.
Và định hướng xây dựng Đảng.
Xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Trong năm 10 năm tới.
Và có tầm nhìn đến năm 2030.
Dự thảo báo cáo đã đề cập phân tích về bối cảnh.
thực hiện cương lĩnh hai nghìn mười một
Nhận định đánh giá về thành tựu.
Trong phát triển nhận thức lý luận của Đảng.
Những kết quả hạn chế.
Và những vấn đề đặt ra trong thực tiễn 10 năm.
Thực hiện cương lĩnh 2001.
Đối với từng lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đánh giá chung về ý nghĩa.
Về giá trị của cương lĩnh.
Đồng thời đề xuất kiến nghị nhiều nội dung liên quan.
Đến bối cảnh tình hình quốc tế, trong nước thời gian tới.
Tiếp tục bổ sung phát triển nhận thức lý luận.
Về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta.
Định hướng lớn và giải pháp xây dựng phát triển đất nước.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Cái tầm nó lớn như thế.
Nhưng dẫu sao báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh.
Cũng chỉ là một căn cứ chiến lược dài hạn.
Làm cơ sở để xây dựng báo cáo chính trị.
Nó lại có mối quan hệ biện chứng như vậy.
Đề nghị các đồng chí dành thời gian nghiên cứu.
Cho ý kiến về các vấn đề nêu trên.
Chú ý những vấn đề mới còn có ý kiến khác nhau.
Để Bộ Chính trị nghiên cứu, tiếp thu.
Tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện báo cáo.
Làm tài liệu nghiên cứu.
Phục vụ quá trình chuẩn bị.
Và tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhìn sơ sơ thấy cũng có nhiều vấn đề mới lắm.
Chứ không phải là ít đâu.
Chúng ta không đổi mới thì là bảo thủ.
Nhưng mà đổi mới thế nào đấy mà xa rời nguyên tắc.
Là trái cái nguyên tắc cơ bản.
Cái mối quan hệ giữa cái cương lĩnh.
Với lại báo cáo chính trị là như vậy.
Về dự thảo báo cáo kinh tế xã hội trình Đại hội 13 của Đảng.
Như trên tôi nói đấy.
Đây là cái báo cáo chuyên đề sâu về kinh tế xã hội.
Nó không được trái với cương lĩnh.
Không được trái với báo cáo chính trị.
Hai cái này phải khớp nhau.
Nhưng nó đi sâu vào lĩnh vực kinh tế xã hội.
Là lĩnh vực trung tâm của đất nước.
Thời gian qua.
Tiểu ban kinh tế xã hội đã bám sát đề cương.
Được Hội nghị Trung ương 10 cho ý kiến.
Tích cực xây dựng dự thảo báo cáo tổng kết 10 năm.
Thực hiện chiến lược.
2011-2020 và năm.
và năm năm thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Trên cơ sở đó.
Xây dựng dự thảo chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2000.
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Gọi tắt gọi chung là báo cáo kinh tế xã hội.
Đây là một báo cáo rất quan trọng.
Đi sâu vào lĩnh vực cơ bản.
Nhiệm vụ trung tâm của công cuộc đổi mới.
Dự thảo báo cáo đã được xây dựng trên cơ sở tổ chức nghiên cứu.
Theo 42 nhóm chuyên đề.
Huy động sự tham gia rộng rãi, tích cực của các cơ quan đơn vị trong nước và nước ngoài.
Tổ chức 7 hội nghị với đại diện lãnh đạo.
Của 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trao đổi lấy ý kiến của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc và các chuyên gia, các nhà khoa học.
Đề nghị Trung ương căn cứ vào thực tế đất nước.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Và kế hoạch 5 năm.
Chiến lược 10 năm về phát triển kinh tế xã hội.
Tập trung thảo luận.
Đánh giá một cách khách quan, khoa học.
Tình hình thực hiện mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
5 năm 2016-2020.
và mười năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Được đề ra tại hai kỳ đại hội Đảng lần trước.
Xác định rõ ràng, đúng đắn vị thế.
Động lực, nguồn lực của đất nước.
Sức mạnh của dân tộc.
Trước khi bước vào nhiệm vụ kế hoạch 5 năm.
Chiến lược 10 năm phát triển kinh tế xã hội mới.
Chỉ rõ những nguyên nhân chủ quan, khách quan.
Của những hạn chế yếu kém.
Và bài học kinh nghiệm được rút ra.
Phải chăng đó là tăng trưởng nhanh?
Nhưng phải bền vững.
Dựa trên nền tảng.
Ổn định kinh tế vĩ mô.
Phát triển kinh tế.
Phải gắn liền với phát triển văn hóa.
Xã hội, con người.
Bảo vệ môi trường.
Một cách tương xứng, hài hòa.
Cần phải tập trung ưu tiên.
Xây dựng hoàn thiện.
Có chất lượng, sát thực tế.
Và tổ chức thực hiện thật nghiêm.
Thật tốt hệ thống.
Luật pháp, chính sách.
Riêng về kinh tế.
Thì nhiều vấn đề mới lắm.
Các thành phần kinh tế thôi.
Gì các đồng chí.
Lần trước họp Trung ương tôi đã nói là.
Kinh tế tư nhân ta không nên kỳ thị.
Có thể là phong danh hiệu anh hùng.
Nên khuyến khích như thế.
Nhưng mà trong khi đó.
Nếu nói nhấn mạnh kinh tế tư nhân.
Mà lại coi nhẹ vai trò.
Kinh tế nhà nước.
Mà bây giờ kinh tế nhà nước.
Thì cũng có đang bị kỳ thị đấy.
Cẩn thận thì làm sao đóng được vai trò chủ đạo.
Nên tôi nói các cái mối quan hệ này.
Rất phức tạp.
Nhưng mà lại rất hệ trọng.
Các đồng chí quan tâm cho.
Nhất là những vấn đề mới.
Chúng ta không đổi mới không được là bảo thủ.
Bảo thủ thì tức là thoái bộ.
Nhưng mà nếu làm cái gì.
Lại vượt những cái quy luật khách quan.
Phá vỡ cả những cái quan điểm cơ bản.
Thì lại hết sức là nguy hiểm.
Trên cơ sở đánh giá đúng.
Tình hình kinh tế xã hội nước ta hiện nay.
Tính đến những thời cơ.
Thuận lợi mới xuất hiện.
Và lường trước những khó khăn.
Thách thức phải vượt qua trong bối cảnh.
Tình hình thế giới, khu vực diễn biến.
Nhanh chóng, phức tạp, khó lường.
Và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tác động mạnh mẽ đa chiều.
Đối với tất cả các quốc gia dân tộc.
Cái cuộc cách mạng 4.0.
Cũng là thay đổi ghê gớm.
Vừa rồi Bộ Chính trị.
Phải ra một cái nghị quyết về vấn đề này.
Các đồng chí biết rồi.
Ta không thể thoát khỏi thế giới được.
Đặt ra bao nhiêu vấn đề mới.
Không đơn giản thế nào đâu.
Trên cơ sở đánh giá đúng.
Tình hình kinh tế xã hội hiện nay.
Tính đến những thời cơ thuận lợi mới xuất hiện.
Và lường trước.
Những khó khăn thách thức.
Phải vượt qua trong bối cảnh.
Tình thế giới, khu vực diễn biến.
Nhanh chóng, phức tạp, khó lường.
Tác động mạnh mẽ, đa chiều.
Đối với tất cả các quốc gia dân tộc.
Báo cáo kinh tế xã hội.
Cần xác định phương hướng, quan điểm.
Mục tiêu, các đột phá.
Chiến lược, nhiệm vụ.
Và giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Và 10 năm 2021 2030.
Sao cho thật đúng, thật sát.
Với tình hình đất nước.
Và bối cảnh quốc tế, khu vực.
Chú ý các mục tiêu nhiệm vụ.
Cụ thể những cơ chế.
Chính sách, biện pháp mới.
Có tính đột phá, khả thi cao.
Đóng góp thiết thực vào việc.
Phát huy, sử dụng có hiệu quả.
Mọi nguồn lực trong và ngoài nước.
Để giải quyết những vấn đề kinh tế xã hội.
Đang nổi lên.
Và những vấn đề chiến lược lâu dài.
Ảnh hưởng trực tiếp đến.
Sự phát triển nhanh, bền vững.
Của đất nước, cải thiện nâng cao.
Đời sống vật chất, tinh thần.
Của nhân dân.
Đấy là cái báo cáo kinh tế.
Tuy là chuyên đề nhưng mà là.
Kinh tế là trung tâm, kinh tế là gắn.
Với văn hóa xã hội.
Thứ ba là về dự thảo báo cáo.
Tổng kết 5 năm thực hiện công tác.
Xây dựng Đảng, thi hành điều lệ Đảng.
Nhiệm kỳ.
Kinh tế là trung tâm.
Xây dựng Đảng lại là then chốt.
Thế thì trên cơ sở báo cáo chính trị.
Là cái báo cáo nền ấy.
Đi sâu vào hai lĩnh vực này có hai cái báo cáo đó.
Một là báo cáo kinh tế xã hội.
Hai là cái báo cáo xây dựng Đảng.
Và thi hành điều lệ Đảng.
Giải thích thêm với các đồng chí.
Vì sao lại lắm báo cáo thế?
Mà đều là văn kiện cả.
Nhưng nó có thứ bậc của nó đấy.
Nó có vị trí riêng của nó đấy.
Đây cũng là một báo cáo chuyên đề.
Rất quan trọng của mỗi kỳ đại hội.
Liên quan đến việc thực hiện nhiệm vụ.
Then chốt của Đảng.
Dự thảo báo cáo đã được tiểu ban điều lệ Đảng.
Chuẩn bị công phu.
Nghiêm túc trên cơ sở.
Nghiên cứu tổng hợp phân tích.
Chắt lọc báo cáo tổng kết.
Của 68 trên 68.
Tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy.
Và 70 đảng đoàn.
Ban Cán sự Đảng trực thuộc Trung ương.
35 báo cáo chuyên đề.
Kết quả nghiên cứu khảo sát.
Tại 16 địa phương.
Cơ quan đơn vị.
Cuộc hội thảo.
Của các đại diện cấp ủy.
Tổ chức Đảng trực thuộc Trung ương.
Và xin ý kiến trực tiếp.
Của một số đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và các chuyên gia.
Báo cáo này là chuyên đề.
Nhưng mà cũng cực kỳ quan trọng.
Trong báo cáo tổng kết và tờ trình.
Của Bộ Chính trị gửi Trung ương.
Đã nêu khá đầy đủ các nội dung tổng kết.
Đánh giá tình hình thực hiện.
Các nhiệm vụ giải pháp về.
Xây dựng Đảng do Đại hội 12.
Đề ra. Dự thảo báo cáo.
Đã chỉ rõ những kết quả nổi bật.
Khá toàn diện đã đạt được.
Đề xuất phương hướng.
Và 10 nhiệm vụ giải pháp tiếp tục.
Đổi mới, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác xây dựng.
Đảng trong nhiệm kỳ khóa 13.
Trong đó xác định rõ.
Ba nhiệm vụ trọng tâm và.
Khâu đột phá. Đồng thời.
Tổng kết việc thi hành điều lệ Đảng.
Tổng hợp đề xuất bổ sung.
Sửa đổi điều lệ Đảng. Của.
Các cấp ủy tổ chức Đảng.
Và ý kiến của Bộ Chính trị.
Kiến nghị với Trung ương. Về.
Vấn đề này. Đề nghị.
Các đồng chí trung ương thảo luận.
Cho ý kiến đánh giá kết quả đã đạt.
Được những hạn chế vướng mắc.
Trong công tác xây dựng Đảng.
Và thi hành điều lệ Đảng. Những.
Đề xuất về phương hướng nhiệm vụ.
Giải pháp xây dựng Đảng nhiệm kỳ.
Khóa 13, những kiến nghị.
Của các cấp ủy tổ chức Đảng.
Về bổ sung sửa đổi điều lệ Đảng.
Chú ý phân tích.
Chỉ rõ những.
Nhiệm vụ giải pháp đề ra.
Đã sát thực tế, có tính.
Khả thi, đúng trọng tâm.
Đúng trọng điểm hay chưa?
Cần tập trung ưu tiên.
Thực hiện những nhiệm vụ giải pháp gì?
Những hạn chế vướng mắc.
Nào do khâu tổ chức thực hiện.
Chưa tốt, hướng dẫn.
Chưa rõ, những hạn chế.
Vướng mắc nào do quy định.
Của điều lệ Đảng, mức độ.
Đến đâu đã cần phải bổ sung.
Sửa đổi chưa hay chỉ cần.
Điều chỉnh bằng quy định, hướng dẫn.
Của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đây là vấn đề.
Khó lắm ạ, mới sơ sơ thảo luận.
Thôi để báo cáo xây dựng.
Đảng thì được rồi. Thì năm.
Mặt tư tưởng chính trị.
Tổ chức cán bộ, vân vân.
Nhưng mà trong thời gian.
Vừa qua chúng ta biết nhân dân và.
Đảng viên cán bộ quan tâm đến.
Xây dựng Đảng thế nào.
Xây dựng Đảng gắn với hệ thống chính trị.
Và coi như là một khâu.
Đột phá chiến lược.
Một trong ba khâu đột phá chiến lược.
Mà trong giai đoạn mới này với.
Tình hình mới này.
Thì có ý kiến nêu có cần sửa đổi.
Điều lệ không?
Trong khi chúng ta.
Chưa đặt vấn đề sửa đổi cương lĩnh.
Bây giờ đặt vấn đề sửa đổi.
Điều lệ có thích hợp không?
Sửa đổi điều lệ.
Là vấn đề nó rất hệ trọng và cơ bản.
Và vừa qua.
Vướng là do điều lệ.
Hay vướng là do nhận thức chưa đúng.
Điều lệ và làm trái điều lệ.
Hay là có những thực tiễn mới.
Nảy sinh ra, bây giờ phải bổ sung.
Thì nên chăng?
Hay là ta vẫn giữ điều lệ?
Như hiện nay. Nhưng mà.
Có một số điểm cụ thể.
Giao cho Bộ Chính trị.
Hướng dẫn thực hiện.
Thì nó thuận hơn.
Ví dụ thế.
Rồi một cái tên gọi của một cơ quan.
Vừa rồi thay đổi tổ chức.
Thay đổi tên gọi bây giờ bảo sửa đổi điều lệ.
Thế mai kia lại sắp xếp.
Các tổ chức lại thay đổi, lại sửa đổi điều lệ.
Ví dụ thế.
Tôi cứ gợi gợi để các đồng chí suy nghĩ.
Cho nên trong này.
Ý tức là cương lĩnh chưa sửa đổi.
Thì nên chăng điều lệ chưa nên sửa đổi.
Những vấn đề vướng mắc về tổ chức thực hiện.
Thì ta có quyền.
Trung ương có quyền.
Hay bộ đại hội ủy quyền cho trung ương.
hướng dẫn hay là trung ương ủy quyền cho trung ương
Quyền giao cho Bộ Chính trị hướng dẫn.
Những vấn đề cụ thể thôi.
Còn khi đã sửa cương lĩnh.
Lúc ấy sửa cương lệ.
Hay là bây giờ cần phải sửa điều lệ?
Thì tôi cứ xin gợi gợi thế.
Để các đồng chí thấy vấn đề nó phức tạp.
Nó khó là chỗ đó.
Chứ đọc qua thì thấy là có khi.
Không thấy hết vấn đề đâu.
Là vấn đề rất là quan trọng.
Cho nên ở đây mới nói là.
Là có sửa không, sửa đến mức độ nào?
Hay là vẫn giữ nguyên?
Và cho phép là được.
Hướng dẫn thực hiện như thế nó cơ động hơn.
Và nó rất phù hợp.
Đấy là về chuẩn bị văn kiện đại hội.
Còn 4 là một cái báo cáo về.
Kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Và cái kế hoạch năm.
Thì Trung ương cũng cho ý kiến.
Vì đây là hội nghị cuối năm rồi.
Sắp tới Quốc hội còn họp.
Còn phải thông qua kế hoạch sang năm.
Rồi phải bàn cái này.
Cho nên tại hội nghị này.
Trung ương cũng cho ý kiến về vấn đề.
Kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Đây này nó là một năm thôi.
Chắc là cũng không đến nỗi phức tạp lắm.
Và ta đã có nhiều lần sơ kết rồi.
Gần đây cũng đã có báo cáo rồi.
Nhìn sơ bộ năm 2018.
Cũng có nhiều nét.
Đáng phấn khởi.
Rồi nói trước thì nó không hay.
Còn 3 tháng nữa ta tiếp tục theo dõi.
Nhưng mà phải có cái tổng kết năm này.
Để định hướng cho năm 2020.
Việc Trung ương xem xét cho ý kiến.
Về những nội dung nêu trên.
Diễn ra trong bối cảnh.
Tăng trưởng kinh tế và thương mại toàn cầu.
So với năm 2017.
Và dự báo còn có thể.
Tiếp tục suy giảm.
Trong năm 2020.
Cạnh tranh chiến lược.
Xung đột thương mại giữa các nước lớn.
Ngày càng phức tạp, khó lường.
Thị trường tài chính tiền tệ quốc tế có.
Biến động gây tâm lý lo ngại.
Về nguy cơ suy thoái.
Kinh tế toàn cầu.
Đề nghị các đồng chí trung ương.
Xem xét phân tích thật kỹ.
Thực tế tình hình của các ngành.
Các lĩnh vực và địa phương.
Để thảo luận, đánh giá một cách khách quan.
Toàn diện tình hình.
Phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước.
Chín tháng đầu năm, dự báo cả năm 2023.
Chỉ rõ những kết quả.
Thành tích nổi bật đã đạt được.
Những hạn chế yếu kém còn tồn.
Tại và nguyên nhân.
Chú ý đối chiếu với những mục tiêu.
Nhiệm vụ, giải pháp đã đề ra.
Nhất là mục tiêu.
Nhiệm vụ và giải pháp ổn định.
Kinh tế vĩ mô tăng trưởng.
Ở mức 6,6 đến 6,8.
Văn hóa xã hội.
Chăm lo đời sống nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội.
Giữ vững môi trường hòa bình.
Bảo vệ độc lập chủ quyền quốc gia.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mở rộng và nâng cao hiệu quả.
Hoạt động đối ngoại.
Nâng cao vị thế và uy tín của nước ta.
Phân tích dự báo có căn cứ.
Có cơ sở khoa học.
Tình hình thế giới và trong nước.
Nhất là tình hình Biển Đông.
Đang nổi lên gần đây.
Chỉ rõ các khả năng có thể xảy ra.
Trong thời gian tới.
Lường trước những thời cơ thuận lợi cần nắm bắt.
Những khó khăn thách thức cần phải nỗ lực vượt qua.
Xác định một cách sát hợp.
Mục tiêu tổng hợp.
Dự kiến các chỉ tiêu chủ yếu cơ bản.
Quan trọng nhất cho năm 2020.
Và các chính sách.
Biện pháp phù hợp.
Có tính khả thi cao.
Nhất là các chính sách biện pháp đột phá.
Để thích ứng với những diễn biến.
Và tác động mới của tình hình thế giới.
Khu vực đối với kinh tế xã hội.
Nước ta trong năm 2000.
Chú ý đến những.
Chính sách, biện pháp nhằm khắc phục.
Hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Đặc biệt là trong giải ngân vốn.
Đầu tư công và triển khai.
Xây dựng các công trình.
Kết cấu hạ tầng quan trọng.
Đổi mới sắp xếp lại.
Và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Quản lý nhà nước về văn hóa.
Xã hội, nghệ thuật.
Tôn giáo, tín ngưỡng.
Thông tin, truyền thông.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Cải cách hành chính.
Bảo vệ tài nguyên môi trường.
Quản lý sử dụng đất đai.
Và tài sản công, vân vân.
Thưa các đồng chí.
Năm 2020 là năm cuối.
Của nhiệm kỳ khóa 12.
Và là năm sẽ diễn ra Đại hội Đảng bộ.
Các cấp và tiến tới Đại hội toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Vì vậy, nội dung chương trình.
Hội nghị trung ương lần này.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với việc lãnh đạo, chỉ đạo.
Hoàn thiện thành tốt.
Các cái nhiệm vụ của năm 19.

Nhiệm kỳ và chuẩn bị.
Đồng thời tổ chức thành công.
Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc.
Đề nghị các đồng chí trung ương.
Và các đồng chí tham dự hội nghị.
Phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm.
Trước Đảng, trước nhân dân và đất nước.
Tập trung trí tuệ nghiên cứu.
Thảo luận kỹ lưỡng.
Cho ý kiến để tiếp tục hoàn thiện.
Các dự thảo báo cáo.
Và xem xét quyết định.
Các vấn đề quan trọng khác.
Trong chương trình của kỳ họp.
Tôi xin nhắc lại là các đồng chí.
Phát huy tinh thần trách nhiệm một cách.
Trí tuệ, thảo luận kỹ lưỡng.
Cho ý kiến sâu sắc vào.
Ông ấy cứ qua qua rồi cái đồng ý hết.
Rồi mai kia là rất khó thực hiện.
Chí ít là chưa thống nhất với nhau.
Chưa hiểu hết tất cả các vấn đề.
Về là nó rất khó.
Ta không câu nệ lắm về thời gian.
Mong các đồng chí hết sức quan tâm cho.
Với tinh thần đó.
Tôi xin tuyên bố.
Khai mạc hội nghị lần thứ 11.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Xin chúc hội nghị của chúng ta.
Thành công tốt đẹp.
Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí.